Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 6 tháng 2, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Nhâm Dần năm 2022.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, các cấp, các ngành và nhân dân cả nước.
Đã hăng hái tham gia phong trào trồng cây, trồng rừng, bảo vệ rừng, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Năm 2021, năm đầu thực hiện chương trình trồng 1 tỷ cây xanh, cả nước đã trồng được 277.000 hecta trồng rừng tập trung.
Và 100 triệu cây phân tán, tỷ lệ che phủ rừng ổn định ở mức 42%.
Sau hồi trống phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ xuân Nhâm Dần 2024.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nhắc lại lời căn dặn của Bác Hồ.
Các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, việc giữ nước theo lời dạy của Bác còn có ý nghĩa sâu xa là phải giữ gìn và bảo vệ môi trường trong lành.
Bảo vệ thiên nhiên tươi đẹp của đất nước.
Chủ tịch nước yêu cầu các cấp, các ngành cần tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền về chương trình.
Vì một Việt Nam xanh, xây dựng kế hoạch hành động cụ thể thiết thực về trồng rừng, bảo vệ rừng và trồng cây xanh phân tán.
Phát động phong trào thi đua mọi người trồng cây, mọi nhà trồng cây.
Ngày sau lễ phát động, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ, ngành trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Phú Thọ và các tầng lớp nhân dân đã tham gia trồng cây tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước tham gia Tết trồng cây xuân Nhâm Dần.
Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động phương tiện, lực lượng, chủ động triển khai các phương án phân luồng giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài khu vực diễn ra lễ phát động trồng cây.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 được triển khai thực hiện nghiêm túc, đảm bảo an toàn.
Góp phần vào thành công của lễ phát động Tết trồng cây đầu xuân Nhâm Dần 2024.
Tiếp theo sẽ là điểm tin lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Sáng ngày 1 tháng 2, tức ngày mùng 1.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, động viên và chúc Tết các lực lượng vũ trang của thành phố Đà Nẵng.
Gồm Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Công an thành phố, Bộ đội Biên phòng thành phố. Cùng đi có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi chúc Tết, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng trên lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy và bảo vệ an toàn chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Trong những năm qua, với những ảnh hưởng của dịch bệnh, các lực lượng vũ trang của thành phố Đà Nẵng còn phối hợp tốt bảo vệ tuyệt đối an toàn bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Cũng như các sự kiện chính trị, ngoại giao quan trọng diễn ra trên địa bàn thành phố, khống chế thành công dịch bệnh COVID-19, không để bùng phát lây lan trên diện rộng.
Chủ tịch nước hy vọng các cơ quan đoàn thể, chính quyền thành phố sẽ cùng nhau đoàn kết phối hợp thật tốt, không chủ quan lơ là với dịch bệnh COVID-19.
Thích ứng linh hoạt, chung tay xây dựng thành phố là điểm đến an toàn trong mắt người dân và bạn bè thế giới.
Tháng 2 tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân INTV, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị,
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Những kết quả thành tích của lực lượng công an nhân dân trong năm 2021 là hết sức to lớn toàn diện.
Có thành quả rõ rệt, cao hơn hẳn so với năm 2020 và các năm trước.
Được nhân dân đánh giá cao, tin cậy và để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp.
Nổi bật là đã chủ động nắm tình hình, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, không để bị động bất ngờ.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế gia tăng tội phạm.
Hoàn thành xây dựng và tăng cường ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước, góp phần tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Giảm chi phí, tiết kiệm thời gian cho doanh nghiệp và người dân.
Lực lượng công an nhân dân với tinh thần chủ động, nhanh chóng, linh hoạt chuyển trạng thái.
Phát huy vai trò nòng cốt tuyến đầu, xung kích tích cực tham gia đóng góp toàn diện.
Trong phòng chống dịch COVID-19, ổn định xã hội.
Sáng ngày mùng 2 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết Nhâm Dần năm.
2022, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đội tuần tra kiểm soát giao thông.
Đường bộ cao tốc số 3, phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông.
Kiểm tra chúc Tết cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra kiểm soát Cao Bồ.
Xã Yên Hồng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định và thăm kiểm tra chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Ninh Bình, một số chốt làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Để nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ an toàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã biểu dương kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định, tỉnh Ninh Bình trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, cán bộ chiến sĩ các đơn vị.
Cần tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến.
Tăng cường tuyên truyền, xử lý nghiêm vi phạm, đảm bảo tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương gắn liền với nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Sáng ngày mùng 5 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đi thăm kiểm tra công tác và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ Công an.
Chia sẻ với khối lượng công việc nhiều hơn, yêu cầu cao hơn về chất lượng.
Khẩn trương hơn về tiến độ và thời gian hoàn thành.
Đồng chí Thứ trưởng mong rằng cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ chủ động hơn nữa.
Trong tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt cụ thể hóa, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả toàn diện các chủ trương chính sách.
Kiểm tra công tác thường trực đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Và động viên cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 thuộc phòng hướng dẫn.
Tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, 2 ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Người tham gia giao thông tăng đột biến, lực lượng chức năng trên cơ sở các kế hoạch được phân công.
Triển khai 100% lực lượng, phối hợp với công an các tỉnh, phân luồng điều tiết giao thông từ sớm từ xa.
Xử lý nhanh chóng các va chạm, tai nạn tránh ủn tắc.
Tại công an phường Thượng Đình, công an quận Thanh Xuân, công an thành phố Hà Nội và một số điểm chốt.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới, công tác tiếp công dân, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Cần phải được đặc biệt nâng cao.
Cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực phải luôn gần gũi, gắn bó, lắng nghe.
Chia sẻ với những khó khăn của người dân trên địa bàn, cùng nỗ lực quyết tâm xây dựng phường kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại từ cơ sở.
Được chính quyền và nhân dân tin yêu.
Lực lượng công an nhân dân đứng trước những khó khăn thử thách với ba mục tiêu quan trọng.
Vừa tham gia phòng chống dịch covid mười chín, vừa bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Vừa góp phần phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Khó khăn trồng chất khó khăn, nhiệm vụ hết sức nặng nề, nhưng bằng sự nỗ lực quyết tâm chính trị lớn.
Lực lượng công an tiếp tục ghi dấu ấn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó dự báo của tình hình thế giới, khu vực.
Dịch bệnh COVID-19 kéo dài đã gây bất ổn chính trị, xã hội ở nhiều nước.
Tại Việt Nam, các đối tượng phản động lưu vong, chống đối trong nước gia tăng các hoạt động chống phá.
Chúng triệt để lợi dụng các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Và những sơ hở thiếu sót trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 để xuyên tạc chống phá.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, Bộ Công an quán triệt phương châm bảo vệ từ sớm, từ xa.
Kiên quyết không để bị động bất ngờ, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào.
Với quyết tâm chính trị cao độ, Bộ Công an đã bảo vệ thành công.
Tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm tình hình, đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và phản động.
Không để bị động bất ngờ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Và các sự kiện chính trị quan trọng khác của đất nước.
Cuối năm 2021, vụ án nâng giá test kit tại công ty Việt Á được Bộ Công an khám phá.
Đã giải tỏa được nỗi bức xúc của người dân trước vấn nạn trục lợi từ nâng giá vật tư y tế trong mùa dịch.
Trước đó, dư luận cả nước rúng động khi hàng trăm đối tượng bị khởi tố, bắt giam vì hoạt động đầu cơ.
Thông đồng, thổi giá thiết bị y tế và vật tư, các mặt hàng thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tảng băng chìm về thực trạng nâng khống giá thiết bị y tế dần lộ diện. Lực lượng công an nhân dân đã nhận diện đúng vi phạm.
Chọn đúng khâu đột phá để sớm phát hiện, xử lý nghiêm minh, kịp thời nhiều vụ việc.
Với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả một vùng, lĩnh vực, lan tỏa từ trung ương tới địa phương, có tác dụng răn đe, phòng ngừa chung toàn xã hội.
2 năm vừa qua thì cái tội phạm vi phạm về đấu thầu trong lĩnh vực y tế gây hậu quả nghiêm trọng là xảy ra rất nhiều.
Và cơ quan điều tra các cấp thì cũng đã khởi tố điều tra.
Qua đó đã nhận diện được cái tảng băng chìm.
Hé lộ ra và được công phá để góp phần răn đe, cảnh tỉnh, ngăn chặn cái việc rút ruột về cái ngân sách nhà nước.
Dịch Covid-19 bùng phát, một số loại tội phạm mới xuất hiện, tội phạm truyền thống cũng có nhiều biến tướng.
Nổi lên là tội phạm đánh bạc trên không gian mạng, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao.
Bên cạnh đó, tình trạng chống người thi hành công vụ, cướp giật tài sản, gây dối trật tự công cộng diễn biến phức tạp.
Tội phạm hình sự có sự đan xen, gắn kết giữa kinh tế, ma túy, môi trường, công nghệ cao.
Mang tính lưu động, liên tuyến, liên tỉnh, liên vùng miền diễn ra nhanh.
Mức độ ẩn của tội phạm ngày càng cao với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Trước tình hình đó, Bộ Công an đã chủ động nhận diện, xác định đúng các khâu.
Mắt xích trọng yếu vào những lĩnh vực tiềm ẩn nhiều sai phạm.
Chủ động, quyết liệt, tổng lực tiến công, triệt phá nhiều đường dây tội phạm xuyên quốc gia. Năm.
2021, tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu so với năm 2020 và năm 2019.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Trật tự, an toàn xã hội có chuyển biến tích cực.
Công tác phòng chống tội phạm đã vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo ra một sự chuyển biến rất tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Kiềm chế cái sự gia tăng của tội phạm.
Đã giảm 11,33% số vụ phạm tội.
Về trật tự xã hội so với năm 2020.
Đã điều tra khám phá 36.000 vụ tội phạm về trật tự xã hội.
Cũng đạt cái tỷ lệ.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng thì đạt cái tỷ lệ 90.
Vượt các cái chỉ tiêu của Quốc hội giao.
Công tác đấu tranh với tội phạm tham nhũng kinh tế.
Tội phạm ma túy, môi trường cũng đạt những kết quả rất cao.
Năm 2021 đánh dấu sự chuyển đổi số mạnh mẽ trong lực lượng công an nhân dân.
Hai dự án công nghệ thông tin lớn nhất và chưa có tiền lệ.
Được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Thần tốc, chính xác, hiệu quả.
Chỉ trong thời gian ngắn, 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Gần 100 triệu mã số định danh cá nhân trên toàn quốc đã được cấp. Ngày 1 tháng 7 năm.
2021, hai hệ thống quan trọng này chính thức được đưa vào vận hành.
Đánh dấu mốc quan trọng trong tiến trình thực hiện chính phủ điện tử.
Góp phần hỗ trợ hiệu quả hệ thống y tế nước nhà trong công tác truy vết, phòng chống dịch.
Trong bối cảnh dịch bệnh, thực hiện nhiệm vụ kép.
Lực lượng công an tích cực hỗ trợ nhân dân trong mọi mặt đời sống và kinh tế.
Với phương châm an sinh để an dân, lực lượng công an chủ động gần dân.
Chia sẻ, giúp đỡ nhân dân.
Nhiều chiến dịch mang ý nghĩa xã hội cao đẹp đã được phát động trong toàn lực lượng.
Như shipper đi chợ hộ.
Câu lạc bộ Ngân hàng Máu Công an Nhân dân.
Thu hoạch, vận động tiêu thụ nông sản, vận động miễn giảm tiền thuê trọ cho công nhân, người lao động.
Trên hành trình hồi hương của hơn 1,3 triệu lao động trong đợt dịch thứ tư.
Luôn có sự đồng hành, hỗ trợ của lực lượng công an.
Đã xuất hiện rất nhiều những tấm gương, những điển hình, những tiên tiến.
Đặc biệt là cái hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an tận tâm cùng với nhân dân.
Giúp đỡ nhân dân thực hiện.
Đúng cái khẩu hiệu lúc dân cần, lúc dân khó là có công an bám sát vào nhân dân cơ sở.
Đặc biệt là đối với lực lượng công an ở cơ sở.
Lực lượng công an phường, công an xã thực sự là những cái pháo đài.
Để xây dựng và thực hiện các nhiệm vụ phòng chống bệnh dịch.
Chúng ta đang bước vào những ngày đầu của năm Nhâm Dần.
Với tiền đề là kết quả đã đạt được.
Lực lượng công an nhân dân quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu giảm tội phạm bền vững trong năm 2022.
Dù khó khăn có gấp đôi thì lực lượng công an sẽ quyết tâm gấp ba.
Để luôn xứng đáng là thanh kiếm và lá chắn bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.